Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại tâm dịch Đà Nẵng, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã trao tặng một thiết bị y tế có giá trị và mang ý nghĩa thiết thực trong điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Thiết bị này là hệ thống trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể ECMO, trị giá 3,5 tỷ đồng, có khả năng hỗ trợ tuần hoàn và hô hấp khi tim, phổi hay cả hai không thể hoạt động bình thường.
Việc trang bị thêm hệ thống ECMO cho Đà Nẵng là hết sức cần thiết. Với tinh thần đoàn kết, tương trợ, cùng nhau vượt khó, các doanh nghiệp vẫn sẵn sàng đồng lòng góp sức chia sẻ khó khăn với ngành y tế thành phố, góp phần đẩy lùi đại dịch COVID-19.